Lễ trao giải thưởng báo chí về trẻ em do Hội Nhà báo Việt Nam, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam phối hợp với Tổ chức Cứu trợ trẻ em.
Ban tổ chức đã trao 4 giải nhất, 8 giải nhì, 8 giải ba và 16 giải khuyến khích cho những tác phẩm xuất sắc.
Được phát động từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 3 năm 2018 trên phạm vi cả nước, giải thưởng đã thu hút sự tham gia của hơn 100 tác giả.
Nhóm tác giả từ nhiều cơ quan báo chí trung ương, địa phương với hơn 250 tác phẩm thuộc cả bốn loại hình báo chí.
Các tác phẩm chứa đựng nhiều thông điệp khác nhau, phản ánh thực tiễn đời sống của trẻ em hiện nay.
Ngoài những bài phản ánh gương điển hình giúp đỡ trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, lắng nghe tiếng nói trẻ em.
Còn nhiều tác phẩm đi sâu vào mặt trái của xã hội mà trẻ em phải gánh chịu như nạn bạo hành, xâm hại tình dục, tảo hôn, bóc lột sức lao động.
Bốn tác phẩm đoạt giải nhất gồm Xâm hại tình dục trẻ em, Hãy lên tiếng của báo Nhân dân, Hãy lên tiếng vì trẻ em của báo Lao động.
Quá tải trường học và bài toán đảm bảo quyền tiếp cận giáo dục của trẻ em của Đài Tiếng nói Việt Nam, Kinh hoàng bạo hành trẻ mầm non của báo Tuổi Trẻ Thành phố Hồ Chí Minh.